Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, vaccine ngừa COVID-19 Pfizer chỉ tiêm cho người trên 18 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định là chưa có hướng dẫn mới nên ngành y tế tp hcm chưa triển khai tiêm cho người không thuộc nhóm đối tượng này.
Đối với thông tin tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn quận 10 mà một số báo chí đăng tải.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết đã tiếp nhận thông tin, nhưng khi tìm hiểu bài viết lên trên mạng đã không còn.
Vaccine COVID-19 Pfizer theo khuyến cáo của nhà sản xuất cho phép sử dụng ở đối tượng từ 12 đến 17 tuổi. Thứ nhất là cái vaccine Pfizer.
Cho phép sử dụng từ 12 tới 18 tuổi. Tuy nhiên hiện nay hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn là tiêm cho người trên 18 tuổi và chưa có hướng dẫn mới, thì ngành y tế của thành phố vẫn thực hiện theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế, tức là tiêm cho người trên 18 tuổi cho đến khi có hướng dẫn mới thì sẽ.
Tình trạng F tăng thời gian gần đây được Sở Y tế thành phố tăng cường xét nghiệm tầm soát F trong cộng đồng.
Thông qua xét nghiệm các trọng tâm trọng điểm ở địa phương.
Dù hiện nay, tỷ lệ phát hiện trong cộng đồng đang chiếm hơn 85% tổng số F được công bố mỗi ngày.
Nhưng số lượng này vẫn nằm trong kịch bản ứng phó của thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của kế hoạch xét nghiệm này nhằm phát hiện F để có biện pháp quản lý điều trị phù hợp.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Phân loại các F0 cho đến nay, nhiều một số quận huyện đã chuyển sang cái vòng 2, tức là mỗi vòng chúng ta làm từ 2 tới 3 ngày và sau đó chúng ta cứ tiếp tục làm như vậy để sao đánh giá một cách đầy đủ để từng bước xanh hóa các cái vùng, các cái địa bàn. Thì như vậy thì riêng cái test nhanh từ ngày cao điểm đến nay, tức là tính từ ngày thứ hai đó cho đến nay thì chúng tôi đã ghi nhận là các quận huyện đã triển khai.
Thực hiện được 101 triệu 117, tôi lấy số tròn 1 triệu 117 cái test nhanh.
Và trong số đó thì dương tính là khoảng 42.400, tôi lấy số tròn 42.400 trường hợp F0 dương tính.
Vậy mình tính ra khoảng 3,5% như vậy thì đây là một cái tín hiệu mà tôi cho rằng chúng ta có thể thấy yên tâm.
tính đến ngày hai mươi sáu tháng tám
26 tháng 8 đã có gần 5,8 triệu liều vaccine được tiêm chủng cho người dân.
Tăng hơn 110 mũi so với ngày 25 tháng 8.
Trong đó mũi một là gần 5,5 triệu liều, mũi hai là hơn 250 liều.
Số người trên 65 tuổi và có bệnh lý nền đã được tiêm vaccine là gần 600 ngàn.
Sắp tới thành phố cũng như trung ương sẽ tiếp tục vận động tìm các nguồn vaccine.
Để giải quyết tiêm đủ hai mũi cho 75% người trên 18 tuổi.
Thưa quý vị, trong công điện ban hành ngày 23 tháng 8 vừa qua về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch.
Covid 19 trên toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Cần đẩy mạnh huy động sự tham gia của nhân dân, huy động sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Phát huy vai trò của các tổ chức chính trị, các đoàn thể xã hội, các tổ chức khác trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là vận động, hướng dẫn, giải thích, thuyết phục và yêu cầu người dân chấp hành nghiêm việc tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực tế là cho thấy công tác này đã và đang được triển khai rất hiệu quả.
Trước tình trạng dịch bệnh phức tạp tại một số khu trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày này, lực lượng công an cùng các tổ chức chính trị xã hội tại đây đã tích cực đi tuyên truyền vận động cư dân.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Vừa qua thì trong cái tổ Covid cộng đồng phối hợp với cư dân của tòa nhà.
Cán bộ cơ sở duy trì rất tốt về công tác vùng xanh nhà mình.
Đấy, em nhắc nhở và tuyên truyền.
Phối hợp với cư dân đảm bảo duy trì tốt nhất cái vùng xanh, đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Ý thức được trách nhiệm của mình, mỗi cư dân như anh Toàn cũng nâng cao tinh thần phòng chống dịch.
Để bảo vệ mình và những người xung quanh.
Mọi người đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch và đã tuyên truyền nhắc nhở đến bà con cư dân.
Tinh thần của mọi người dân là kiên quyết là phòng chống dịch rất là tốt, người rất là đoàn kết.
Thuyết phục, giải thích giúp người dân hiểu được tầm quan.
Trọng của việc thực hiện nghiêm yêu cầu ai ở đâu ở đấy.
Ngay tại cấp cơ sở, các tổ dân phố với sự tham gia của các thành viên mặt trận Tổ quốc.
Hội cựu chiến binh, hội phụ nữ đã tích cực đi đến từng nhà.
Vận dụng linh hoạt nhiều hình thức tuyên truyền vận động khác nhau.
Tuyên truyền vận động nhân dân với các hình thức.
Một là thông qua các hệ thống bảng tin của là tổ dân phố.
Thứ hai là chúng tôi dùng cái loa lưu động để đi tuyên truyền.
Cổ động, lưu động đối với từng khu vực ở trong tổ dân phố.
Để nhân dân hiểu rõ những cái chế độ chính sách.
Những cái quy định của Đảng, nhà nước, của thành phố, của địa phương về công tác phòng chống dịch.
Ủy ban phường cũng đã chỉ đạo các lực lượng trong ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Tổ chức là tuyên truyền, quan trọng nhất là công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Và qua hệ thống Zalo.
Thực ra hiện nay thì cái.
Công nghệ thông tin nó cũng rất là giúp cho cái việc tuyên truyền trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt hiệu quả đối với các nhóm cộng đồng dân cư, tổ dân phố.
Hoặc tổ covid cộng đồng để tạo điều kiện.
Thứ nhất là đảm bảo công tác phòng chống dịch, thứ hai là hiệu quả rất cao.
Với quyết tâm xây dựng mỗi xã phường thị trấn là pháo đài.
Và mỗi người dân là chiến sĩ cùng các lực lượng chức năng phòng chống dịch.
Hiện nay, tại các điểm chốt bảo vệ vùng xanh như thế này.
Chủ yếu đều là người dân tình nguyện.
Tham gia kiểm soát, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh. Cái sự đồng thuận đó thì người dân, đồng thời là phụ nữ, chữ thập đỏ, rồi cựu chiến binh và tất cả các đoàn thể chính trị ở xã.
Khi ý thức trách nhiệm của mỗi người đều được nâng cao.
Thì lá chắn phòng chống dịch bệnh sẽ thực sự hiệu quả.
Đây là trách nhiệm, là nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người dân.
Để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm thời giữ an toàn cho các vùng đông người lao động.
Những doanh nghiệp thực hiện chặt chẽ ba tại chỗ.
Do đó, thời gian vàng giãn cách xã hội hiện tại phải được tận dụng.
Để xét nghiệm diện rộng, bóc tách F khỏi cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 8.
Tỉnh Đồng Nai có hơn 20,5 nghìn.
Ca mắc Covid-19 và 157 trường hợp tử vong.
Toàn tỉnh đang triển khai kế hoạch xét nghiệm diện rộng.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng trước ngày 1 tháng 9.
Ngành y tế đang tiếp tục bổ sung trang thiết bị y tế.
Mở rộng năng lực cách ly điều trị bệnh nhân.
Tổ chức tiêm vaccine cho người dân.
Bên cạnh đó, tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các doanh nghiệp khi sản xuất.
Phải thực hiện phương án ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm.
Đến nay đã có hơn 1.300 doanh nghiệp đăng ký thực hiện các phương án trên.
Với gần 155.000 lao động.
Tính đến ngày 26 tháng 8, tỉnh đã chi hỗ trợ cho 48,8 ngàn lao động tự do.
Bị mất việc làm với tổng số tiền trên 73 tỷ đồng.
Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Lê Văn Thành.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng đánh giá cao công tác lãnh đạo điều hành phòng chống dịch.
Của tỉnh thời gian qua.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị Đồng Nai tiếp tục xét nghiệm nhanh thần tốc.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, vì đây là điều kiện tiên quyết để chống dịch.
Đây là một cuộc chạy đua giữa bộ máy của chúng ta, giữa hệ thống của chúng ta với dịch bệnh.
Nếu chúng ta bóc được F0 ra sớm thì chúng ta giành chiến thắng sớm.
Một F0 ở lại với cộng đồng, chúng ta chậm bóc trong một ngày.
Chống dịch sẽ kéo dài thêm hàng tuần lễ.
Cho nên là cái đầu tư cho cái xét nghiệm nhanh để bóc F0 ra là yếu tố quyết định.
Đến cái thời gian chống dịch.
Đồng Nai đang khẩn trương xây dựng kịch bản cho tình huống xấu hơn để tránh bị động.
Trên cơ sở đó chuẩn bị về trang thiết bị y tế, nhân lực, xây dựng các bệnh viện giải chiến.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành khẳng định trong thời gian tới sẽ xem xét để ưu tiên phân.
Bổ vaccine cho Đồng Nai để tiêm cho công nhân, đồng thời tiếp tục hỗ trợ cho tỉnh về đội ngũ y bác sĩ.